Sau 3 ngày xét xử vào chiều ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đã tuyên án phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản xảy ra tại Tập đoàn Công nghiệp Tàu thủy Việt Nam Vinashin.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng thành viên Vinashin Nguyễn Ngọc Sự đã bị tòa tuyên phạt 13 năm tù. Ba bị cáo còn lại gồm Trần Đức Chính, nguyên kế toán trưởng kiêm trưởng ban tài chính Vinashin bị phạt 17 năm tù, Trương Văn Tuyến, nguyên giám đốc Vinashin 7 năm tù và Phạm Thanh Sơn, nguyên phó tổng giám đốc Vinashin 6 năm tù cùng về tội lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản. Ngoài án phạt tù, tòa còn tuyên buộc các bị cáo phải hoàn trả số tiền đã chiếm hưởng trái phép, đồng thời cấm.
Bị cáo Chính và Sơn đảm nhiệm các vị trí quản lý tại các cơ quan nhà nước trong vòng 3 năm.
Kể từ khi chấp hành xong bản án. Bản án sơ thẩm nhận định mặc dù không được Thủ tướng Chính phủ cho phép, nhưng Sự, Chính, Tuyến và Sơn đã lợi dụng chức vụ quyền hạn nhận số tiền đặc biệt lớn là 105 tỷ đồng và không báo cáo, không hạch toán, để ngoài sổ sách, chiếm hưởng cá nhân, chi tiêu không đúng quy định.
Cũng trong ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Hòa Bình đã mở lại phiên tòa phúc thẩm xét xử theo đơn kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt của 5 trên 7 bị cáo.
Có liên quan tới sự cố y khoa tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình, gồm Hoàng Công Lương, Trương Quý Dương, Hoàng Đình Khiếu, Trần Văn Thắng, Đỗ Anh Tuấn.
Trước đó ngày 13 tháng 5, do luật sư bào chữa cho bị cáo Hoàng Công Lương vắng mặt và có đơn đề nghị xin hoãn phiên tòa.
Sau khi xem xét căn cứ vào điều luật của Bộ luật Tố tụng hình sự, hội đồng xét xử đã ra quyết định hoãn phiên tòa.
Tại tòa phúc thẩm vào sáng ngày hôm nay, Hoàng Công Lương cho biết đã tìm hiểu rõ hơn về tội vô ý làm chết người.
Nên đề nghị hội đồng xét xử không xem xét lại tội danh và chỉ xin giữ đơn kháng cáo, giảm hình phạt và xin được hưởng án treo.
Phiên tòa cũng xét xử 4 bị cáo khác có liên quan trong vụ án. Cả 4 bị cáo này đều có đơn kháng cáo xin giảm hình phạt riêng.
Xin giảm hình phạt. Và riêng bị cáo Đỗ Anh Tuấn, giám đốc công ty cổ phần dược phẩm Thiên Sơn có đơn kháng cáo kêu oan, kháng cáo toàn bộ bản án.
Dự kiến phiên tòa phúc thẩm sẽ diễn ra trong khoảng thời gian 3 ngày trước khi tuyên án.
Công an tp Hồ Chí Minh đang tiếp tục khám xét điều tra làm rõ nhóm đối tượng người nước ngoài về hành vi lừa đảo công nghệ cao chiếm đoạt tài sản.
Theo đó, các đơn vị nghiệp vụ Công an tp Hcm đã ập vào căn nhà số 251 đường Võ Văn Hát, tổ 2, khu phố Phước Hiệp, phường Long Trường, quận 9.
Tại đây, cảnh sát đã bắt quả tang 20 đối tượng người Trung Quốc, trong đó có 8 đối tượng người Đài Loan.
Cùng số tăng vật gồm 221 tờ tài liệu, 19 cuốn kịch bản giả danh công an Trung Quốc để lừa đảo.
Hai bản sao chụp giả mạo giấy chứng nhận công an Trung Quốc, 26 máy tính bảng, 46 điện thoại di động, 6 máy tính, 3 thiết bị giả lập âm thanh môi trường.
Năm bộ phát 4G Wi-Fi, 3 USB, 4 thiết bị DCOM 4G, 3 ổ cứng máy tính, 8 bộ đàm liên lạc và một máy in phun màu.
Các đối tượng bố trí các tấm đệm mút lớn xung quanh khu vách tường của căn hộ để cách âm, phục vụ quá trình thực hiện hành vi giả danh cơ quan nhà nước để lừa đảo.
Thưa quý vị và các đồng chí, ngày hôm nay nhiệt độ của miền Bắc và Bắc Trung Bộ có nơi lên tới 40 độ C.
Tuy nhiên thì nhiệt độ thực tế ngoài mặt đường có thể còn cao hơn từ 3 đến 4 độ C.
Nắng nóng gay gắt đã gây thiệt hại với những tia tử ngoại tăng cao lên tới từ 7 tới 10.
Tại Hà Nội cũng như vậy thì lực lượng chức năng, đặc biệt là lực lượng cảnh sát giao thông đã phải căng mình thực hiện nhiệm vụ và phân luồng tại các điểm nóng.
Từ sáng, nắng đã bắt đầu chói chang. Nền nhiệt độ ngoài trời lúc 10 giờ ghi được ở trên cao tốc Hà Nội Hải Phòng lên tới gần 40 độ C.
Nhưng cả ngay khi nắng nóng lên tới đỉnh điểm thì những chiến sĩ cảnh sát giao thông vẫn phơi mình trên các cung đường để làm nhiệm vụ, đảm bảo an toàn cho người dân tham gia giao thông.
Kiểm soát người và phương tiện vi phạm để đảm bảo chặt chẽ tình hình trật tự an toàn giao thông trên tuyến.
Để chống chọi với nắng nóng, các chiến sĩ cảnh sát giao thông đã phải dùng đến khăn lạnh đội lên đầu.
Mặc dù thời tiết nắng nóng kéo dài, nhưng với sự nỗ lực, tinh thần trách nhiệm với công việc, lực lượng cảnh sát giao thông vẫn quyết tâm hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Để tình hình trật tự an toàn giao thông trên các tuyến được đảm bảo và thông suốt.
Ngày hôm nay, một vụ cháy lớn đã xảy ra tại xưởng chế biến lạc ở xã Kỳ Tiến, huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh, ước tính thiệt hại ban đầu khoảng 10 tỷ đồng.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Công an tỉnh Hà Tĩnh đã cử 40 cán bộ chiến sĩ và hai xe chữa cháy chuyên dụng, 4 máy bơm công suất lớn tiếp cận hiện trường nỗ lực dập lửa.
Tuy nhiên do thời tiết nắng khô, sau hơn 2 giờ đồng hồ, ngọn lửa mới cơ bản được khống chế.
Vụ hỏa hoạn đã thiêu rụi khu nhà xưởng rộng khoảng 700 m2 với nhiều máy móc và khoảng 400 tấn lạc vừa được thu mua, gây thiệt hại ban đầu khoảng 10 tỷ đồng.
Trong khi đó, một vụ cháy lớn khác cũng vừa xảy ra vào trưa ngày hôm nay tại công ty cổ phần Việt Vương.
Ở khu công nghiệp Thụy Vân, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người nhưng đã làm phá hủy phần lớn tài sản tại xưởng cùng với toàn bộ hệ thống mái che của nhà xưởng.
Theo ghi nhận tại hiện trường, toàn bộ khu nhà xưởng và hệ thống thiết bị trong xưởng của công ty rộng tới hàng trăm mét vuông đã bị lửa thiêu cháy hoàn toàn.
Ước tính của vụ cháy đã gây thiệt hại hàng tỷ đồng. Nguyên nhân vụ cháy đang được các cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị và các đồng chí, tiếp tục thông tin về kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14.
Sáng ngày hôm nay, tại phiên thảo luận về dự án luật xuất cảnh nhập cảnh của công dân Việt Nam.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã giải trình thêm một số vấn đề được các đại biểu nêu xung quanh dự án luật này.
Các ý kiến đều bày tỏ đồng tình và thống nhất cao với sự cần thiết ban hành luật.
Khẳng định việc ban hành luật sẽ tạo cơ sở pháp lý hoàn thiện cho công tác quản lý xuất nhập cảnh.
Phù hợp với thực tiễn hiện nay.
Đồng thời, nhiều ý kiến đánh giá cao chất lượng dự án luật với nhiều điểm mới hoàn thiện, phù hợp.
Đã cụ thể hóa các chủ trương chính sách của Đảng và Nhà nước ta với Hiến pháp năm 2013 về đảm bảo quyền của công dân.
Đồng bộ với hệ thống pháp luật hiện hành.
Việc xây dựng và ban hành luật là cần thiết.
Bên cạnh đó thì hiện nay đã có ít nhất 82 nước trên thế giới và 28 nước thuộc Liên minh châu Âu.
Từ năm 2017 đã chuyển sang dùng hộ chiếu điện tử.
Nghĩa là hơn một nửa số nước đã sử dụng hộ chiếu công nghệ cao.
Trong đó có cả nước láng giềng với chúng ta như Lào và Campuchia.
Vì vậy, việc ban hành luật còn đáp ứng yêu cầu về đẩy mạnh ứng dụng công nghệ.
Vào quản lý hoạt động xuất cảnh, nhập cảnh phù hợp với xu hướng quản lý nhập cảnh, xuất cảnh của thế giới hiện nay.
Về hồ sơ dự án luật, tôi đánh giá cao cơ quan soạn thảo, cơ quan chủ trì thẩm tra đã xây dựng.
Và hoàn thiện hồ sơ dự án luật đảm bảo chất lượng trình Quốc hội đúng tiến độ.
Về những cái điểm mới của cái luật, dự án luật này so với các quy định hiện hành.
Chúng tôi cũng đồng tình với lại đại biểu Lan ở Bắc Giang, đại biểu Thắng ở Vĩnh Long cũng như đại biểu phát biểu trước tôi.
Có thể nói là đối với các thủ tục quy định về các cái giải quyết thủ tục xuất nhập cảnh của công dân Việt Nam.
Thì chúng tôi thấy là dự án luật cũng đã đề cập đến khá nhiều các quy định nhằm đơn giản hóa.
Và tạo điều kiện thuận lợi nhất cho người dân.
Tôi đánh giá cao dự thảo luật đã có nhiều điểm mới.
So với quy định hiện hành, ví dụ như quy định rõ hơn về quyền và nghĩa vụ của công dân.
Quy định về đơn giản hóa các thủ tục đề nghị cấp hộ chiếu, tạo mọi điều kiện thuận lợi cho người dân.
Loại bỏ các thủ tục rườm rà, dễ gây phiền hà và sách nhiễu cho người dân.
Đồng thời bổ sung những quy định nảy sinh trong thực tiễn.
Góp phần nâng cao giá trị pháp lý đối với hoạt động quản lý nhà nước về xuất nhập cảnh.
Giữ vững an ninh quốc gia và trật tự an toàn xã hội trong tình hình mới.
Tại phiên thảo luận, thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ và thay mặt cơ quan soạn thảo.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã làm rõ thêm một số băn khoăn.
Cần giải đáp của các đại biểu như về việc cấp hộ chiếu công vụ, hộ chiếu ngoại giao.
Hay về một số trường hợp bị cấm xuất nhập cảnh. Trong thời gian tới, chúng tôi rất mong các vị đại biểu Quốc hội và các cơ quan, tổ chức có liên quan và nhân dân tiếp tục quan tâm.
Cho ý kiến đối với dự án luật. Ban soạn thảo sẽ có trách nhiệm phối hợp chặt chẽ với Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội.
Các cơ quan hữu quan tiếp thu, chỉnh lý, hoàn thiện dự thảo luật.
Theo chương trình xây dựng luật pháp lệnh của Quốc hội.
Quốc hội sẽ biểu quyết thông qua dự án luật xuất cảnh nhập cảnh của công dân Việt Nam.
Tại kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14.
Chiều nay, thảo luận xung quanh một số vấn đề còn có nhiều ý kiến khác nhau của Bộ Luật Lao động sửa đổi.
Một vấn đề được nhiều đại biểu quan tâm thảo luận đó chính là việc quy định về số lượng giờ làm thêm.
Tối đa trong một năm của người lao động.
Đánh giá cao dự thảo luật với nhiều đổi mới phù hợp với thực tiễn và các công ước.
Điều ước quốc tế mà Việt Nam tham gia.
Nhiều ý kiến nhận định, dự thảo luật đã có những điều chỉnh để thêm hoàn thiện các cơ chế.
Bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp của người lao động.
Tuy nhiên, xung quanh quy định về làm thêm giờ với thời gian làm thêm tối đa là 400 giờ một năm.
Tăng hơn 100 giờ một năm so với quy định hiện hành, đã có nhiều ý kiến xung quanh quy định này.
Nếu chúng ta đặt ra vấn đề làm thêm giờ.
Thì nó có vẻ như là chúng ta đang đi ngược lại cái sự tiến bộ của xã hội.
Vậy thì xét ở trên góc độ đó, tôi nghĩ rằng Quốc hội phải đưa ra một cái chính sách là làm sao.
Để người công nhân làm ít giờ nhưng tiền lương và thu nhập tăng lên.
Tôi nghĩ rằng phải xét trên cái góc độ đó và phải bàn thảo với nhau trên cái góc độ đó.
Tôi không nhất trí với ý kiến của đại biểu, bởi vì trong luật thì hoàn toàn người lao động.
Là tự nguyện tham gia và không bắt buộc làm thêm giờ.
Con người sinh ra thì bình đẳng như nhau.
Bất kỳ lao động nào cũng có quyền làm thêm giờ, làm thêm việc.
Để có thêm thu nhập lo gia đình và để xây dựng xã hội tốt hơn.
Đây là điều hết sức là quan trọng.
Bên cạnh đó, chúng ta cũng cần đưa ra cái quyết định rõ ràng là một số nghề nghiệp.
Mà gây nguy hiểm, đặc biệt nguy hiểm cho nhiều người như lái xe đường dài, lái xe buýt.
Rồi là lái máy bay thì chúng ta có thể không cho tăng thêm giờ.
Thực tế nhiều năm qua, nhiều doanh nghiệp, người lao động đã phải làm thêm.
Và vượt giờ làm thêm rất nhiều.
Do vậy, tôi đồng tình với khung thỏa thuận về giờ làm thêm.
Trong trường hợp đặc biệt nhưng không quá 400 giờ trên năm.
Dự thảo quy định số giờ làm thêm trong một ngày không quá 50% số giờ làm việc bình thường.
Và đề nghị ban soạn thảo nghiên cứu bổ sung quy định về tổng số giờ.
Làm tối đa trong một tháng như Bộ luật Lao động năm 2000.
Xung quanh vấn đề này, nhiều ý kiến cũng khẳng định.
Việc làm thêm giờ là một quy định trong dự thảo luật.
Trên cơ sở thỏa thuận giữa người lao động và người sử dụng lao động.
vì thế chúng ta cũng cần đưa ra quyết định
và cũng cần cân nhắc tới nhu cầu của cả hai bên
Trên cơ sở cân đối lợi ích và bảo đảm tính minh bạch, công bằng.
Và không gây ra những hậu quả khác.
Cũng trong phiên thảo luận hôm nay, các đại biểu đã thảo luận xung quanh một số vấn đề.
Như vấn đề thương lượng tập thể, thời gian làm việc mỗi ngày, tiêu chuẩn người lao động.
Bộ Công an và Bộ Y tế vừa tổ chức hội nghị sơ kết 5 năm.
Thực hiện quy chế phối hợp số 3 giữa hai bộ.
Về công tác đảm bảo an ninh trật tự trong lĩnh vực y tế.
Dự hội nghị về phía Bộ Công an có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an, đại diện lãnh đạo một số đơn vị chức năng thuộc Bộ.
Về phía đại diện Bộ Y tế có đồng chí Nguyễn Thị Kim Tiến, Bộ trưởng Bộ Y tế cùng tham dự.
Phát biểu tại hội nghị, Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm ghi nhận, đánh giá cao kết quả phối hợp giữa hai bộ.
Về công tác bảo đảm an ninh trật tự trong lĩnh vực y tế thời gian qua.
Các đơn vị của Bộ Công an và Bộ Y tế đã triển khai, quán triệt và thực hiện nghiêm túc.
Có hiệu quả các nội dung quy chế phối hợp, bảo đảm đúng nguyên tắc, trách nhiệm theo quy định.
Chất lượng công tác phối hợp được nâng lên rõ rệt, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ công tác trong tình hình mới.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng mong muốn Bộ Y tế, lãnh đạo các bệnh viện, sở y tế, các y bác sĩ.
Tiếp tục phối hợp tích cực giúp đỡ Bộ Công an trong thực hiện nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự.
Chăm sóc tốt sức khỏe cho cán bộ chiến sĩ phục vụ công tác chiến đấu.
Đồng thời, tăng cường trao đổi kinh nghiệm, phối hợp với lực lượng công an.
Đào tạo bồi dưỡng kiến thức chuyên môn nghiệp vụ, tập huấn, chuyển giao kỹ thuật.
Nhằm nâng cao năng lực khám chữa bệnh của các y bác sĩ.
Ở các bệnh viện, cơ sở khám chữa bệnh trong Công an Nhân dân.
Trong 5 năm qua, công an các đơn vị địa phương đã phát hiện xử lý hơn 5.000 vụ phạm pháp hình sự.
Tại các bệnh viện trên toàn quốc để tiếp tục nâng cao hơn nữa chất lượng.
Và hiệu quả công tác phối hợp giữa hai bộ.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn cũng đề nghị các đơn vị chức năng của hai bộ.
Cần chủ động, phối hợp làm tốt hơn nữa công tác nắm tình hình.
Tăng cường trao đổi, cung cấp thông tin, nhất là thông tin liên quan đến nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự.
Đấu tranh phòng chống các loại tội phạm và vi phạm pháp luật.
Góp phần bảo đảm tốt tình hình an ninh trật tự tại các bệnh viện, cơ sở khám chữa bệnh. Nhiều trường hợp chúng ta thấy rất là buồn là đội ngũ bác sĩ thầy thuốc.
Đang làm nhiệm vụ cứu người, nhưng đồng thời trong thời điểm đấy.
Bị các đối tượng tấn công, đe dọa đến tính mạng, danh dự, nhân phẩm.
Cho nên là đây là một cái thực tế, một cái tình hình tuy rằng là không phải phổ biến.
Nhưng tôi đề nghị.
Các địa phương có sự phối hợp chặt chẽ hơn từ hai phía.
Bệnh viện và công an các cấp mà trực tiếp ở đây là cấp phường.
Cấp quận, hai bộ đưa ra chủ trương nhưng kết quả thực hiện.
Tùy thuộc vào cái sự nỗ lực, quyết tâm và trách nhiệm.
Công an các đơn vị địa phương và y tế địa phương.
Cảm ơn lực lượng Công an Nhân dân đã phối hợp giúp đỡ lực lượng y tế các cấp.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thị Kim Tiến mong muốn các đơn vị của hai bộ.
Tiếp tục làm tốt 8 nội dung trong quy chế phối hợp, góp phần bảo đảm.
Quy chế phối hợp được thực hiện hiệu quả, ngày càng đi vào thực tiễn.
Giúp hai bộ hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Thực hiện quyết định của Bộ Công an về việc điều động lực lượng công an chính quy.
Về đảm nhận chức danh công an xã thị trấn.
Qua một thời gian ngắn triển khai thực hiện, lực lượng công an chính quy.
Tại các xã trên địa bàn của huyện Tiên Lữ, tỉnh Hưng Yên đã phát huy được.
Hiệu quả thiết thực trong công tác phòng và đấu tranh với các loại tội phạm.
Góp phần đảm bảo tốt an ninh trật tự tại địa phương.
Thực hiện tháng hành động phòng chống ma túy qua công tác nắm tình hình.
Công an của xã Thụy Lôi, huyện Tiên Lữ, tỉnh Hưng Yên đã kịp thời phát hiện.
Bắt quả tang nhiều đối tượng mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy.
Thực tế cho thấy từ khi thực hiện quyết định của Bộ Công an về việc điều động.
Lực lượng công an chính quy về đảm nhận chức danh công an xã thị trấn.
Thì hiệu quả công tác phòng ngừa và đấu tranh trấn áp tội phạm tại các địa phương.
Đã được nâng lên rõ rệt, nhất là công tác quản lý cư trú, theo dõi và quản lý các đối tượng nghiện.
Đối tượng có tiền án tiền sự tại địa bàn, qua đó góp phần tích cực trong công tác phòng ngừa.
Và đấu tranh với các loại tội phạm ngay tại cơ sở.
Trong mùa hè này, gần 200 em thiếu nhi đến từ các tỉnh thành phố phía Bắc.
Đã có những trải nghiệm thú vị được tập làm cảnh sát với chủ đề hành trình.
Đó là đi để biết, học để sống tại Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Chương trình diễn ra trong vòng 10 ngày, khóa học 1 từ ngày 8 tháng 6 đến ngày 17 tháng 6.
Và khóa thứ hai là từ ngày 29 tháng 6 đến ngày 8 tháng 7 năm 2020.
Tham gia chương trình, các em nhỏ đã được rèn luyện tác phong, trật tự nội vụ và nếp sống.
Của các chiến sĩ cảnh sát nhân dân, trang bị những kỹ năng.
Xử lý, ứng phó với các tình huống như cách nhận diện và phòng chống khi bị xâm hại. Phân.
Tác hại và phòng chống ma túy, bạo lực học đường, kỹ năng khi tham gia giao thông. Đây là sân chơi bổ ích giúp cho các em phát triển tinh thần và thể chất, biết chia sẻ, quan tâm.
Đến những người xung quanh, rèn luyện tính tự lập, kiên định để vượt qua những khó khăn thử thách trong cuộc sống.